Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ báo cáo về xây dựng dự thảo nghị quyết của Quốc hội về khoanh tiền nợ thuế, xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Theo báo cáo thì tình hình nợ đọng thuế vẫn còn cao, có đến gần 43.000 tỷ đồng nợ đọng thuế không có khả năng thu hồi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết, trong thời gian qua, cơ quan quản lý thuế đã có nhiều nỗ lực trong việc thu hồi nợ đọng thuế.
Theo đó, công tác quản lý nợ thuế đã đạt được kết quả quan trọng.
Tỷ trọng tổng nợ trên tổng thu nội địa đã giảm mạnh từ 12,2% năm 2014 đến cuối tháng 8 năm 2019, giảm xuống ở mức 6,9.
Tuy nhiên, tình hình nợ đọng thuế vẫn còn cao, tổng số tiền nợ thuế tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2019 là trên 88.000 tỷ đồng.
Trong đó, tiền nợ thuế không còn khả năng nộp ngân sách là gần 43.000 tỷ đồng.
Theo đánh giá của cơ quan quản lý thuế, số nợ đọng thuế nêu trên là.
Do người nộp thuế đã chết, mất tích, mất năng lực hành vi dân sự, tự giải thể, phá sản, bị thiên tai, thảm họa bất ngờ, không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Thẩm tra dự thảo nghị quyết, Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội đề nghị Chính phủ đánh giá kỹ hơn về trách nhiệm chủ quan của các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan để xảy ra tình trạng nợ đọng thuế lớn kéo dài qua nhiều năm.
Đồng thời, báo cáo rõ việc khoanh nợ, xóa nợ tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với các khoản nợ liên quan đến tiền sử dụng đất, tiền thuê đất theo nghị quyết này và có đánh giá tác động cụ thể.